Bạn đã từng nghe nói vitamin E có nhiều lợi ích cho da, chẳng hạn như giảm các dấu hiệu lão hóa, giúp chống lại tác hại của ánh nắng mặt trời, giảm bớt bệnh chàm và kiểm soát bệnh vẩy nến, ngăn ngừa ung thư da.
Tuy nhiên, những tác dụng này có thể chưa được khoa học chứng minh.
Vitamin E là một loại vitamin tan trong chất béo được tìm thấy trong các loại thực phẩm như bơ, dầu hướng dương và ớt chuông đỏ.
Khi được tiêu thụ bằng đường uống, vitamin E có nhiều lợi ích, bao gồm làm chậm quá trình lão hóa của tế bào, tăng cường hệ thống miễn dịch và giảm các triệu chứng tiền kinh nguyệt.
Riêng đối với làn da, tác dụng chính của vitamin E giống như một chất chống oxy hóa.
Chất chống oxy hóa giúp chống lại các gốc tự do, là những phân tử không ổn định làm lão hóa da của chúng ta và làm hư hại tế bào.
Nhưng cũng có nhiều lầm tưởng vô căn cứ về vitamin E đối với làn da của bạn.
Ví dụ như chưa có bằng chứng chứng minh rằng vitamin E có thể làm giảm sẹo và vết rạn da hoặc ngăn ngừa ung thư da.
Mặc dù có nhiều lợi ích đã được chứng minh của vitamin E đối với sức khỏe của làn da, nhưng cũng có một số lầm tưởng thiếu bằng chứng khoa học.
Dưới đây là những gì bạn cần biết về lợi ích và những tác dụng của vitamin E.
Vitamin E thì chúng ta biết rồi là nó là một trong những chất chống oxy hóa rất là tốt và nám má.
Bây giờ thì điều trị cũng song song với.
Điều trị chống lão hóa. Nên nó cũng vai trò rất tốt trong cái việc mà chúng ta một trong cái để dự phòng cái nám.
Thế ngoài cái vitamin E ra thì chúng ta có một loạt các cái vitamin khác cũng có tác dụng chống oxy hóa.
Đấy là những cái thành phần vitamin mà chống oxy hóa rất là tốt để mà trong cái quá trình vừa chống lão hóa vừa làm giảm cái tăng sắc tố da.
Ngoài ra ví dụ các nguyên tố vi lượng như lúc nãy nói là đó là đồng, đó là kẽm, đó là selen.
Chúng ta đều có thể có trong những cái hạt, có trong thực phẩm, ví dụ trong cá.
Lợi ích của vitamin E đối với da.
Vitamin E là một chất chống oxy hóa mạnh, có thể ngăn ngừa tác hại của ánh mặt trời đối với da, giảm bệnh chàm và ngăn ngừa lão hóa.
Gốc tự do được xem như là chất gây độc cho cơ thể.
Không những nó ảnh hưởng đến sắc đẹp.
Mà còn cả sức khỏe của bạn.
Các gốc tự do có khắp mọi nơi.
Chúng có thể được hấp thụ từ ánh nắng mặt trời, ô nhiễm không khí, khói thuốc lá, những thực phẩm không lành mạnh chúng ta ăn vào và nhiều nguồn khác.
Thậm chí chúng có sẵn trong cơ thể của chúng ta.
Các phân tử không ổn định này có thể phá hủy collagen.
Là hai chất giữ cho làn da mịn màng, săn chắc và giữ ẩm.
Vì vitamin E là một chất chống oxy hóa mạnh mẽ, nó có thể chống lại tác động của các gốc tự do trên da của bạn.
Và bảo vệ da khỏi các dấu hiệu lão hóa do các phân tử này gây ra.
Các gốc tự do từ ánh nắng mặt trời có thể khiến collagen và elastin trong da bị phá vỡ, gây ra các dấu hiệu lão hóa như vết nhăn và nếp nhăn.
Vitamin E có đặc tính chống oxy hóa nên nó có thể giúp chống lại các dấu hiệu tổn thương làn da do ánh nắng mặt trời gây ra.
Ngoài ra, sử dụng vitamin E kết hợp với vitamin C trong công thức bôi tại chỗ như kem dưỡng hoặc serum đã được chứng minh là có thể ngăn.
ngoài ra sử dụng vitamin e có thể giúp chống lại các dấu hiệu lão hóa nên nó có thể giúp chống lại các dấu hiệu tổn thương làn da do ánh nắng mặt trời gây ra
Một nghiên cứu năm 2015 cho thấy uống bổ sung vitamin E mỗi ngày trong 4 tháng có hiệu quả hơn trong việc điều trị các triệu chứng ngứa và tổn thương da do bệnh chàm so với giả dược.
Tuy nhiên, cần nghiên cứu kỹ lưỡng hơn trước khi các chuyên gia chăm sóc sức khỏe cân nhắc kê đơn bổ sung vitamin E trong điều trị bệnh chàm.
Vitamin E có thể hữu ích đối với bệnh nhân vẩy nến.
Tuy nhiên, những nghiên cứu này chưa xét riêng vitamin E.
Một nghiên cứu năm 2009 đã xem xét việc bổ sung coenzyme Q10, vitamin E và selen ở bệnh nhân bị vẩy nến nặng.
Kết quả cho thấy tình trạng stress oxy hóa được giảm bớt và các diễn biến nặng của bệnh vẩy nến cũng được cải thiện, nhưng ở bệnh nhân dùng chất bổ sung so với người giả dược.
Tuy nhiên, cần phải nghiên cứu thêm để xác nhận hiệu quả của việc sử dụng vitamin E đơn thuần đối với bệnh nhân vẩy nến.
Những lầm tưởng về một số tác dụng của vitamin E.
Ngoài những tác dụng đã có cơ sở, còn có nhiều tuyên bố vô căn cứ về cách vitamin E ảnh hưởng đến làn da.
Ví dụ, giảm sẹo. Một số người tin rằng vitamin E có thể giúp giảm sẹo do vết thương và mụn trứng cá.
Tuy nhiên, nghiên cứu đã chỉ ra rằng việc thoa vitamin E tại chỗ lên vết sẹo không tạo ra sự khác biệt về diện mạo của vết sẹo và đối với một số làn da nhạy cảm có thể dẫn đến viêm da tiếp xúc.
Vết rạn da.
Nhiều thông tin về việc bôi vitamin E tại chỗ có thể giúp ngăn ngừa hoặc giảm sự xuất hiện của các vết rạn da.
Tuy nhiên, các nghiên cứu đã không khẳng định điều này.
Theo Hiệp hội Da liễu Hoa Kỳ, các biện pháp điều trị rạn da tại nhà như bôi vitamin E tỏ ra không hiệu quả.
Ngăn ngừa ung thư da.
Tổ chức Ung thư da Hoa Kỳ cho biết, các đặc tính chống oxy hóa của vitamin E có thể làm cho nó hữu ích trong việc ngăn ngừa ung thư da.
Tuy nhiên, chưa có nghiên cứu chính thức về vấn đề này.
Vì vậy, tốt nhất là bạn nên sử.
Dụng các biện pháp ngăn ngừa ung thư da đã được chứng minh như luôn sử dụng kem chống nắng. 3.
Rủi ro khi sử dụng vitamin E.
Vitamin E không dành cho tất cả mọi người.
Những bệnh nhân có làn da nhạy cảm có thể phản ứng tiêu cực với vitamin E tại chỗ.
Vì vậy, những người có làn da nhạy cảm nên tránh lạm dụng vitamin E bôi vì nó có thể gây kích ứng da nghiêm trọng.
Ngoài ra, những người bị bệnh chàm có thể phản ứng xấu với vitamin E.
Vì vậy, nếu bạn có kế hoạch sử dụng vitamin cho bệnh chàm.
Tốt nhất là nên sử dụng nó bằng đường uống.
Bổ sung quá nhiều vitamin E cũng có thể gây ra nhiều tác dụng phụ cho cơ thể như.
Buồn nôn, nôn mửa, tiêu chảy, mệt mỏi, yếu cơ, đau đầu.
Hơn nữa, vitamin E làm giảm đông máu, vì vậy nó có thể làm tăng nguy cơ chảy máu hoặc bầm tím.
Để được hưởng những lợi ích của vitamin E với làn da.
Hãy cân nhắc sử dụng nó bằng đường uống thông qua thực phẩm bổ sung.
Vì bằng chứng khoa học là điểm đáng chú ý cho vitamin E trong chăm sóc da.
nên tốt nhất bạn nên tham khảo ý kiến
Tham khảo ý kiến bác sĩ da liễu trước khi dùng thử bằng đường uống hoặc bôi tại chỗ.
Bác sĩ da liễu có thể cho biết liệu vitamin E có phải là sự lựa chọn phù hợp với bạn hay không.
Họ sẽ tư vấn kỹ về những vấn đề mà da bạn đang gặp phải.
Hướng điều trị cụ thể cũng như cách sử dụng vitamin E một cách an toàn.